Của PC Covid, tạo thuận lợi cho việc khai báo của hành khách cũng như công tác theo dõi y tế, giám sát, truy vết người nhập cảnh. Ủy ban dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo chính quyền địa phương các cấp thống nhất triển khai biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo hướng dẫn cập nhật nhất của Bộ Y tế, thực hiện theo dõi, kiểm tra, giám sát y tế đối với người nhập cảnh Việt Nam.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế chở khách thường lệ về địa phương mình theo quy định.
Không yêu cầu người nhập cảnh khai báo ở nhiều phần mềm, website khác nhau, không trong quy trình giám sát.
Truy vết chung, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Như vậy, đối với những thay đổi trong các thủ tục để nhập cảnh.
Cùng với việc tăng tần suất các chuyến bay thương mại.
Hy vọng rằng những người Việt xa quê có thể sớm trở về bình an, sum vầy bên gia đình và người thân.